Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề Việt Nam Cuba nghĩa tình son sắt.
Triển lãm giới thiệu hơn 100 hình ảnh, tài liệu, hiện vật tiêu biểu, phản ánh khái quát lịch sử mối quan hệ hữu nghị đặc biệt.
Toàn diện, đoàn kết, thủy chung giữa Việt Nam Cuba.
Nhiều hiện vật tiêu biểu được lưu giữ tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Trong đó có hiện vật lần đầu giới thiệu tới công chúng như khăn quàng Cuba và mũ mềm của đồng chí Fidel Castro.
Báo, tạp chí Cuba và quân phục sĩ quan quân đội cách mạng Cuba.
Triển lãm góp phần tuyên truyền sâu rộng tới các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Hiểu rõ hơn về truyền thống đoàn kết hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam và Cuba.
Để tiếp tục nỗ lực phấn đấu xây dựng, củng cố, phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung giữa Việt Nam và Cuba.